Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã đồng loạt ra quân kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp xe ba gác chở quá khổ quá tải, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên địa bàn thành phố.
Thời gian qua, tình trạng vi phạm giao thông của nhóm phương tiện xe ba bánh đang gia tăng đáng kể tại thủ đô.
Điều này gây cản trở, mất an toàn giao thông và khó khăn cho lực lượng chức năng trong kiểm tra xử lý.
Điển hình vào ngày 23 tháng 9, việc một bé trai bị tử vong khi va chạm với xe xích lô chở tôn đã khiến dư luận hết sức bức xúc và hoang mang.
Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đồng loạt ra quân tuần tra xử lý các trường hợp xe máy, xe ba gác chở hàng quá khổ, quá tải nhằm duy trì trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận tại các chốt giao thông như Giải Phóng, ngã tư bến xe nước ngầm, chỉ trong thời gian ngắn.
Đội Cảnh sát Giao thông số 14 Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra và lập biên bản xử lý nhiều trường hợp xe ba bánh, xe máy chở hàng quá khổ, quá tải và các xe kéo tự chế.
Khách người ta thuê thì mình chở thôi. Cũng biết là nó gọi là nó thế rồi nhưng mà vì cuộc sống thì mình phải đi làm thôi. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết, 9 tháng đầu năm 2016, đơn vị đã xử lý được hơn 3.000 trường hợp với các lỗi vi phạm, chủ yếu như chở hàng cồng kềnh, quá tải, quá chiều cao cho phép. Trong đó riêng xe máy chiếm nhiều.

Ùn tắc giao thông dẫn đến tai nạn giao thông, có nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông và cũng là phản cảm, gây hình ảnh không đẹp cho thủ đô. Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai các kế hoạch tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các lỗi vi phạm liên quan đến phương tiện thô sơ, phương tiện cơ giới ba bánh, các phương tiện chở hàng cồng kềnh, quá khổ quá tải để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.